Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Buổi đêm có mưa rông vài nơi. Từ ngày 22, nắng nóng sẽ có xuống giảm dần.
Và sang ngày 23 sẽ kết thúc. Mưa xảy ra chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Mưa với lượng khá sẽ tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vẫn duy trì nắng nóng đến nắng nóng gai gắt trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ kết thúc.
Trên khu vực liên tục xuất hiện mưa rông vào thời điểm cuối ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng.
Kết hợp với đới gió Tây Nam gây ra hiệu ứng phơn.
Nên tiếp tục sẽ có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 35 cho đến 38 độ, có nơi là trên 39 độ.
Buổi đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Đề phòng lốc xét cũng như gió giật mạnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến là không mưa.
Nắng nóng đến nắng nóng đặc biệt gay gắt sẽ duy trì ở các tỉnh phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 cho đến 38 độ, phía Nam chỉ có nắng nóng nhẹ.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới, tiếp tục chịu ảnh hưởng của trường gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên chiều tối vẫn duy trì mưa rông.
Ngày trời nắng nhưng nhiệt độ sẽ không quá cao, phổ biến là 30 ba mươi ba độ.
Tại Nam Bộ, từ ngày 21 cho đến ngày 23, mưa sẽ xuất hiện nhiều.
Nơi, cục bộ có nơi có mưa vừa, tập trung về chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi xấp xỉ ngưỡng 35 độ.